Tại thành phố Hồ Chí Minh, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại căn nhà số 161D, đường Lạc Long Quân, phường 3, quận 11, khiến 3 người tử vong.
Vào thời điểm trên, lửa kèm khói đen bất ngờ phát ra ở tầng trệt căn nhà.
Phát hiện có cháy, người dân sống xung quanh hô hoán, chạy đến đập cửa nên có hai người bên trong nhà kịp thoát ra ngoài.
Lực lượng tại chỗ nỗ lực sử dụng nước và bình chữa cháy dập lửa nhưng bất thành vì căn nhà bén lửa bùng cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 11 với hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều xe chữa cháy, cứu nạn nhanh chóng tiếp cận hiện trường, chữa cháy cứu người.
Tuy nhiên, sau khi dập tắt vụ cháy, lực lượng chức năng phát hiện ba nạn nhân đã tử vong bên trong căn nhà.
Hiện vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.